Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lý Văn Vũ, chú tại huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên, về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó vào đầu tháng 1 năm nay, Vũ lên mạng xã hội mua súng côn ổ xoay và 8 viên đạn.
Sau đó mang về bắn thử hai viên đạn tại khu vực xã Mỹ Lương, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Ngày 15 tháng 1, trong quá trình bị truy bắt về hành vi trốn thi hành án phạt tù của Tòa án Nhân dân huyện Phú Lương.
Đối tượng Vũ đã dùng khẩu súng trên bắn một phát để cản trở lực lượng công an.
Sau đó trốn vào vùng đồi núi huyện Yên Lập.
Tiến hành truy bắt vào tối ngày 15 tháng 1, công an đã bắt được Vũ.
Qua đấu tranh làm rõ, công an xác định Lý Văn Vũ chính là thủ phạm gây ra hàng chục vụ trộm cắp.
Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ và tỉnh Yên Bái.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã khởi tố bị can Đặng Quốc Việt trú tại huyện U Minh.
Về hành vi mua bán hóa đơn trái phép.
Đặng Quốc Việt là giám đốc doanh nghiệp điều hành 3 công ty để mua bán hóa đơn trái phép trị giá khoảng 130 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Đặng Quyết Việt thành lập và điều hành hoạt động của ba.

Nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ xây dựng Việt Phát.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ xây dựng Việt Phát Cà Mau và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quốc Việt Cà Mau.
Quá trình điều hành ba công ty nói trên, từ năm 2020 đến nay, Đặng Quốc Việt đã thực hiện hành vi mua bán nhiều hóa đơn.
Ở các địa bàn như Hậu Giang, Cần Thơ, sau đó bán lại cho các doanh nghiệp khác trị giá khoảng 130 tỷ đồng.
Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết trong tháng 4 năm nay,
Tính từ ngày 15 tháng 3 cho đến ngày 14 tháng 4.
Toàn quốc đã xảy ra gần 2.000 vụ tai nạn giao thông, làm chết 845 người và làm bị thương hơn 1.500 người.
So với cùng kỳ năm 2024 đã tăng 334 vụ, giảm 62 người chết, tăng 431 người bị thương.
Trong đó thì đường bộ xảy ra 1.979 vụ tai nạn giao thông, làm chết 834 người, bị thương 1.535 người.
So với cùng kỳ năm trước đã tăng 332 vụ.
Giảm 63 người chết và tăng 430 người bị thương.
Đường sắt xảy ra 12 vụ làm chết 9 người.
Đường thủy xảy ra 4 vụ làm chết 2 người, không có người bị thương, không thay đổi về số vụ, số người chết.
Số người bị thương so với cùng kỳ năm 2023.
Hàng hải không xảy ra tai nạn.
Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm nghiêm trọng khiến hơn 300 người phải nhập viện.
Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã đề nghị xử lý nghiêm chủ cơ sở bánh mì, cá nhân.
Liên quan đến vụ ngộ độc này.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin vụ việc.
Trung tâm Y tế thành phố Long Khánh đã tiến hành kiểm tra cơ sở bánh mì nói trên.
Và phát hiện cơ sở này không có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm.
Do đó, đoàn kiểm tra đã yêu cầu cơ sở tạm ngừng hoạt động kinh doanh bánh mì.
Cho đến khi có kết luận của cơ quan thẩm quyền.
Đồng thời phối hợp với cơ quan chức năng trong việc tìm ra nguyên nhân.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì, phối hợp sở ngành có liên quan.
Rà soát, cung cấp thông tin tài liệu và tạm dừng giao dịch, không cho chuyển nhượng, mua bán, cho tặng, cầm cố, thế chấp.
Đối với tài sản gồm bất động sản, cổ phần, cổ phiếu của 12 cá nhân, đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận gửi hồ sơ tài liệu liên quan 12 cá nhân.
Và có đóng dấu xác nhận, thống kê chi tiết về Bộ Công an trước ngày 9 tháng 5.
Trong 12 cá nhân này có ông Lê Tiến Phương, cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận, ông Nguyễn Văn Phong.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận, cựu Phó Giám đốc Sở Tài chính Bình Thuận, Thường trực Hội đồng thẩm định giá đất tỉnh Bình Thuận.
Với hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản, hai đối tượng Trần Trọng Phú Thái và Trần Đức Mạnh.
Cùng chú tỉnh Đồng Nai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, một người dân ở huyện Cẩm Mỹ nợ Thái 5,5 triệu đồng tiền chơi game.
Tuy nhiên, Thái đã nhiều lần đòi, người này không trả.
Trong một lần Thái điều khiển xe máy chở Mạnh đi ăn đêm thì gặp người này nên cả hai đã khống chế, bắt giữ, đưa về quán game của mình.
Tại đây Thái đã đe dọa, trói buộc, hành hung và bắt nạn nhân liên lạc với người thân mang tiền đến trả nợ.
Qua tin báo của người dân, Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành bắt giữ Trần Trọng Phú Thái và Trần Đức Mạnh.
Đội cảnh sát giao thông đường bộ số 7, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Đang rà soát truy tìm nam thanh niên nằm trên yên xe máy đi trong làn đường dành riêng cho xe buýt chạy BRT đoạn qua quận Hà Đông, Hà Nội.
Trước đó, mạng xã hội chia sẻ đoạn clip ghi lại một thanh niên mặc áo thể thao màu vàng, quần cộc màu đen, không đội mũ bảo hiểm.
Nằm trên yên xe máy không biển kiểm soát, điều khiển xe với tốc độ cao trong làn đường BRT.
Hình ảnh trong clip cho thấy nơi xảy ra sự việc thuộc phố Nguyễn Thanh Bình, đoạn qua nhà chờ xe buýt La Khê, quận Hà Đông.
Ngoài ra, cũng với trang phục trên được clip khác ghi lại, nam thanh niên điều khiển xe máy lưu thông trên nhiều tuyến phố với tốc độ cao.
Liên tục đánh võng, chuyển làn đường, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn.
Kỳ nghỉ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài, lượng khách du lịch đến với Quảng Ninh tăng cao, kéo theo mật độ phương tiện trên các tuyến giao thông tăng đột biến.
Làm tốt công tác tổ chức, điều tiết, hướng dẫn giao thông, toàn tỉnh không xảy ra ùn tắc giao thông kéo dài, tai nạn giao thông tiếp tục được kiềm chế.
Tại huyện Vân Đồn, trong 5 ngày nghỉ lễ đã phục vụ trên 60.000 lượt khách từ đất liền đi các tuyến đảo và ngược lại.
Để bảo đảm an toàn, bên cạnh việc phối hợp kiểm tra điều kiện an toàn phương tiện trước khi cấp lệnh rời bến.
Công an huyện đã huy động 100% quân số, phương tiện, tăng cường tuần tra, hướng dẫn phương tiện di chuyển an toàn vào những giờ nước kém.
Với cái mực nước thủy triều là xuống dưới 0,5 mét, đối với các phương tiện vận tải lớn thì là.
Ra vào bến của các cảng quan nạn thì là gặp khó khăn một số giờ buổi sáng.
Các lực lượng chức năng sẽ phối hợp với lại các đơn vị vận tải.
Có thể là đối với các phương tiện vận tải hành khách trên 100 khách sẽ cho các phương tiện bé để truyền tải khách vào trong bờ và ra đến tàu đấy để đảm bảo an toàn.
5 ngày nghỉ lễ trên các xã đảo huyện Vân Đồn là không có tình trạng là các hành khách mà phải mắc kẹt ở trên các xã đảo.
Chúng tôi vẫn tiếp tục tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát cả trên bộ lẫn đường thủy để làm sao mà du khách đến địa bàn đi lại thuận tiện, an toàn, đảm bảo.
Không để xảy ra tình trạng ùn tắc, ùn ứ kể cả trên tuyến đường bộ và đường thủy.
Với tinh thần khi nhân dân du khách trở về an toàn thì chúng tôi mới hoàn thành nhiệm vụ.
Theo tổng hợp từ Ban An toàn Giao thông tỉnh, 5 ngày nghỉ lễ, mặc dù không xảy ra ùn tắc giao thông nghiêm trọng, song toàn tỉnh vẫn xảy ra 5 vụ tai nạn giao thông, làm chết 4 người, bị thương 3 người.
Trong đó có 2 vụ tai nạn giao thông tự gây. So sánh cùng kỳ năm 2023, số vụ giảm gần 60%, số người bị thương giảm trên 72%.
Qua cái thời các vụ tai nạn vừa qua thì số lượng tử vong chúng tôi thống kê cho thấy, phân tích cho thấy là.
Chủ yếu là rơi vào cái đối tượng là thanh thiếu niên, thanh niên là chủ yếu. Và cái thời gian mà khung thời gian mà xảy ra cái tai nạn thì chủ yếu lại vào ban đêm.
Thì cũng từ những cái nhận diện này thì chúng tôi sẽ có những cái biện pháp và tăng cường công tác tuyên truyền cũng như là chỉ đạo các lực lượng chức năng để mà xử lý nghiêm các hành vi vi phạm và khép kín địa bàn để làm sao góp phần cái công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông và kéo giảm cái tai nạn giao thông.
Trong ngày cuối kỳ nghỉ lễ, cùng với việc đẩy mạnh tuyên truyền hướng dẫn người dân lựa chọn nhiều khung giờ di chuyển khác nhau, các lực lượng chức năng tiếp tục huy động tối đa lực lượng phương tiện, duy trì tuần tra kiểm soát, kịp thời xử lý các tình huống phát sinh. Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Ninh chủ động yêu cầu đơn vị điều hành, quản lý các trạm thu phí giao thông sẵn sàng phương án bảo đảm giao thông, phòng chống ùn tắc.

Đi lại đông trong kỳ nghỉ lễ quốc tế lao động, một số khu vực còn chịu ảnh hưởng của mưa lớn và thời tiết đối lưu mạnh, khiến nhiều thảm họa và thiên tai dễ xảy ra.
Các địa phương và ban ngành cần nâng cao trách nhiệm trong công tác tăng cường giám sát dự báo, hoàn thiện các phương án ứng phó khẩn cấp, kịp thời kiểm tra, loại bỏ những rủi ro tiềm ẩn trong các lĩnh vực then chốt và khu vực trọng điểm, đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản của người dân và ổn định xã hội.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường cũng ra yêu cầu cứu chữa người bị thương, làm tốt công tác giải quyết hậu quả, tìm mọi cách tìm kiếm và giải cứu những người còn mắc kẹt, đề phòng rủi ro thứ cấp, tiến hành điều tra nguyên nhân cụ thể của vụ tai nạn.
Căn cứ chỉ thị của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và yêu cầu của Thủ tướng Lý Cường, các cơ quan như Bộ Quản lý ứng phó khẩn cấp, Bộ Giao thông Vận tải Trung Quốc, chính quyền tỉnh Quảng Đông đã đề cử các tổ công tác đến hiện trường chỉ đạo công tác cứu hộ. Hiện các công tác liên quan đang được tiến hành.